Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị.
Không khí lạnh yếu đi nhanh và lệch về phía đông khiến cho gió ở Bắc Bộ chuyển hoàn toàn sang hướng đông đến đông nam.
Liên tục thổi ẩm từ biển vào đất liền.
Độ ẩm trong không khí về đêm và sáng vì thế ở mức cao đều trên 90%, khiến cho sương mù gia tăng.
Nhất là ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, người dân cần di chuyển chậm, hạn chế tốc độ và chú ý quan sát.
Dự báo tình trạng sương mù sẽ duy trì đến khoảng 8 giờ sáng ngày mai.
Sau 8 giờ gió ẩm yếu đi thì sương tan dần, mây cũng mỏng hơn và trời chuyển nắng.
Nhiệt độ trong ngày mai sẽ tăng lên ngưỡng từ 28 đến 31 độ trong buổi trưa và chiều.
Đối với các tỉnh thành ở miền Trung, dự báo trong đêm nay và ngày mai chủ yếu chỉ có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa to, tập trung ở các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Phú Yên.
Với thời gian có mưa là về chiều tối. Trong cơn dông có khả năng xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do có mưa muộn, còn trong ngày một số nơi vẫn có nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ trong ngày mai ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên không quá thấp, giao động từ 27 đến 29 độ.
Các khu vực khác của miền Trung thì có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ cao, phổ biến từ 30 đến 32 độ.
Ở phía Nam, nhiễu động gió đông và rãnh thấp xích đạo vẫn tiếp tục gây mưa rào và dông cho các tỉnh thành thuộc Nam Bộ.
Diện mưa sẽ ở mức giải rác, nhưng lưu ý sẽ có những điểm đạt cấp mưa vừa.
Mưa to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Nhưng đó là thời tiết về chiều và tối, còn trước đó thì Nam Bộ vẫn có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh thuộc cao nguyên, nhiệt độ giao động từ 27 đến 29 độ.
Trên biển, không khí lạnh suy yếu, vùng gió mạnh trên khu vực phía đông bắc của Biển Đông.
Chỉ duy trì trong đêm nay và đến chiều mai với cường độ ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, sau đó gió giảm dần.
Mưa rào và rông thì vẫn tiếp tục xuất hiện trên khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Khiến cho tầm nhìn giảm thấp, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.